Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Hà Nội lần thứ 17 đã tiến hành bầu Ban chấp hành Đảng bộ.
Đại hội đã thống nhất biểu quyết 100% nhất trí danh sách đề cử bầu Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội khóa 17.
Gồm 80 đồng chí.
Báo cáo đề án nhân sự Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố khóa 17 do Thành ủy khóa 16 chuẩn bị.
Đã nêu rõ tiêu chuẩn, tiêu chí, cơ cấu nhân sự được lựa chọn, giới thiệu bầu vào Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố khóa 17.